các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có 655 ca cộng đồng, 2.070 ca bệnh đã được cách ly. Có hơn 2.700 ca mới phân bố tại 323 xã, phường, thị trấn thuộc 27 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 213 ca, Hà Đông 196 ca, Cầu Giấy 156 ca, Bắc Từ Liêm 145 ca, Gia Lâm 138.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 65.356 ca.
Sáng 7 tháng 1, tại phiên họp trực tuyến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội, ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Gần đây, trung bình mỗi ngày, thủ đô ghi nhận hơn 2.200 ca, tăng nhiều so với kỳ báo trước, trung bình 1.747 ca một ngày và có xu hướng tiếp tục gia tăng trong thời gian tiếp theo.
Toàn thành phố đã tiêm được gần 13 triệu mũi vaccine, trong đó có 199.000 mũi bổ sung và hơn 807.000 mũi nhắc lại.
Tính tới sáng nay, thành phố đã điều trị cho 38.038 người, trong đó tầng 1 là 35.655 người, tầng 2 là 1.655 người, tầng 3 là 390 người.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn đang trong giới hạn kiểm soát.
Tuy nhiên, hệ thống y tế của các tuyến đang chịu rất nhiều áp lực về quản lý thu dung, điều trị.
Trong thời gian tiếp theo, khi số ca mắc tiếp tục gia tăng là gánh nặng lên.
Hệ thống y tế và có thể gia tăng tỷ lệ chuyển nặng và tỷ lệ tử vong.
Tiếp tục là thông tin Hà Nội khởi tố chủ quán karaoke đón khách làm lây lan cho nhiều F0.
Chủ quán karaoke Dubai đã bất chấp quy định tổ chức cho khách hát và bố trí cho nhân viên phục vụ tụ tập đông người, làm lây lan gần 10 trường hợp F0.
Công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và đưa ra quyết định khởi tố bị can đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke Dubai.
Ở thôn Đản Mỗ, xã Uy Nỗ đã vi phạm quy định về tập trung nơi đông người, nhất là trong thời điểm các cơ sở kinh doanh có điều kiện chưa được hoạt động trở lại để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh vừa ra quyết định khởi tố đối với chủ quán karaoke Dubai là Nguyễn Thị Mỹ Hạnh, 39 tuổi.
Theo báo cáo, khi tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, thành phố vẫn chưa cho phép các cơ sở kinh doanh karaoke mở đón khách.
Để phòng ngừa dịch bệnh, nhưng chủ quán này vẫn bất chấp quy định tổ chức cho khách hát và bố trí nhân viên phục vụ, tụ tập đông người.
Điều đáng nói, cơ sở này đã làm lây lan gần 10 trường hợp F0, khiến tình hình dịch bệnh phức tạp hơn.
Đây không phải là vụ việc duy nhất cố ý vi phạm về công tác phòng chống dịch, mà thực tế lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang nhiều trường hợp tương tự.
Tuy nhiên, phần lớn các vụ việc mới chỉ phạt hành chính. Vì vậy, việc tăng nặng hình thức xử phạt là điều cần thiết.
Các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch đến nay không phải là con số ít.
Nếu mỗi người dân ý thức hơn trong việc phòng chống dịch cùng với cộng đồng sẽ góp phần hạn chế các ca mắc covid mười chín.
Góp phần làm giảm gánh nặng cho nhà nước trong công tác phòng chống dịch bệnh và điều trị cho các bệnh nhân.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới như sau.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 1 đến 16 h ngày 7 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười.
ghi nhận mười sáu ca bệnh
Mười sáu 278 ca nhiễm mới, trong đó có 24 ca nhập cảnh và 16.254 ca ghi nhận trong nước.
Đã giảm 163 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố, trong đó có 11.423 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.723 ca, Hải Phòng 795 ca, Khánh Hòa 790 ca, Bình Phước 716 ca, Vĩnh Long 699 ca, Cà Mau 676 ca.
Bình Định 667 ca, Tây Ninh 583 ca, Trà Vinh 498 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 489 ca, Bến Tre 443 ca, Hải Dương 443 ca, Bắc Ninh 351 ca, Quảng Ninh 345 ca.
Hưng Yên 319 ca, Đà Nẵng 309 ca, Thanh Hóa 275 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 263 ca, Hà Giang 263 ca, Lâm Đồng hai trăm.
Bốn mươi năm ca, Thừa Thiên Huế 235 ca, Kiên Giang 229 ca, Cần Thơ 213 ca, Bạc Liêu 210 ca.
Hòa Bình 197 ca, An Giang 188 ca, Quảng Ngãi 186 ca, Quảng Nam 173 ca, Nam Định 172 ca, Thái Nguyên 165 ca, Bắc Giang 162 ca, Quảng Trị 160 ca.
Vĩnh Phúc 157 ca, Hậu Giang 148 ca, Đồng Tháp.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
32 ca, Lai Châu 32 ca, Cao Bằng 31 ca, Lào Cai 27 ca, Con Tum 23 ca, Điện Biên 21 ca và Gia Lai có 2 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Tây Ninh giảm 270 ca, Hải Phòng giảm 128 ca, Gia Lai giảm 102 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hải Dương tăng 443 ca, Vĩnh Long tăng 180 ca, Bà Rịa Vũng Tàu tăng 111 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước trong 7 ngày qua là 16.021 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 14 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca và Thanh Hóa 2 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.859.841 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 18.851 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.853.904 ca.
Trong đó có 1.476.231 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh.
sáu chín trăm linh hai ca, Bình Dương 291.
Đồng Nai 98 545 ca, Tây Ninh 81 100.
35 ca và Hà Nội 62.174 ca. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc.kcb.vn như sau.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 14 633 ca.
Tổng số ca bệnh được điều trị khỏi 1 479.

Số bệnh nhân nặng đang điều trị 6 sáu.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.239 ca, thở oxy dòng cao HFNC 884 ca, thở máy không xâm lấn 140 ca, thở máy xâm lấn 723 ca, ECMO 20 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 6 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 7 tháng.
Ghi nhận 233 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 20 ca, trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến như Tiền Giang, Tây Ninh.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Nai 23 ca trong 2 ngày, Long An 16 ca, Tiền Giang 14 ca, Vĩnh Long 14 ca, Bình Dương 12 ca, Bến Tre.

Vũng Tàu, Bạc Liêu, Cà Mau mỗi nơi 7 ca.
Bình Định, Khánh Hòa, Bình Phước, Bình Thuận mỗi nơi 6 ca.
Quảng Ngãi, Huế, Đà Nẵng mỗi nơi 2 ca.
Và Nghệ An, Gia Lai, Lâm Đồng mỗi nơi một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 212 ca một ngày.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 33.877 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
tử vong trên một triệu dân xếp thứ hai mươi sáu trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ châu á cụ thể xếp thứ năm của asean